Như vậy có thể thấy là trong thời gian vừa qua, lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhiều loại tội phạm đã gia tăng hoạt động, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Các đối tượng hoạt động với những phương thức thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Bạc Liêu.
Hai vụ 65 đối tượng phạm tội liên quan đến tàng trữ, sử dụng, vận chuyển trái phép chân ma túy.
Với vật chứng thu giữ gần 2 kg ma túy các loại là kết quả mà lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu phát hiện bắt giữ.
Từ khi tỉnh Bạc Liêu thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội cho đến nay.
Điều đáng nói, nhiều đối tượng vẫn ngang nhiên tụ tập ca hát và sử dụng trái phép chân ma túy.
Tại các quán karaoke với quy mô lớn khi tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Trong cái thời gian dịch bệnh này thì nhiều đối tượng phạm tội ma túy đã lợi dụng là phương tiện xe luồng xanh, xe được ưu tiên.
Để vận chuyển trái phép chất ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh miền Tây, trong đó có tỉnh Bạc Liêu để tiêu thụ.
Và điều đáng nói hơn nữa là trong thời gian giãn cách xã hội thì nhiều cái chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như là quán karaoke, nhà trọ, nhà cho thuê, khách sạn, vân vân là có hành vi tổ chức chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên thực tế.
Các đối tượng hoạt động rất tinh vi bằng mọi thủ đoạn để qua mắt lực lượng chức năng.
Thậm chí một số đối tượng lợi dụng xe vận tải luồng xanh hỗ trợ phòng chống dịch trong thời gian giãn cách xã hội.
Để mua bán vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Cụ thể, vào khoảng 0 giờ ngày 18 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 51G 65314 chở ba đối tượng đang tàng trữ 4 bịch ni lông chứa ma túy đá.
Bảy viên nén màu hồng với tổng trọng lượng trên 1,6 kg và gần 45 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng khai nhận đã thuê xe đăng ký luồng xanh hỗ trợ phòng chống dịch với giá 20 triệu đồng.
Để đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến huyện Phước Long bán ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, lực lượng công an cũng bắt giữ hàng chục đối tượng.
Sử dụng trái phép chân ma túy, thu giữ nhiều gói ni lông bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể nghi là ma túy.
Bảy viên nén và một số dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy cùng một khẩu súng ngắn. Là trong đợt thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ thì đơn vị công an thị xã Giá Rai phối kết hợp với phòng ma túy của công an tỉnh đã đấu tranh vô hiệu quả nhiều điểm ma túy, đặc biệt là liên quan đến các cái cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, như cái cơ sở massage rồi karaoke, nhà trọ, khách sạn ở trên địa bàn. Qua đó cũng tạo hiệu ứng tích cực đối với quần chúng nhân dân trong công tác đấu tranh phòng chống.
Với nhiệm vụ vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch bệnh, đặt ra cho lực lượng công an nhiều khó khăn thách thức.
Song với sự quyết tâm của lực lượng công an, sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các cấp các ngành.
Tình hình tội phạm nói chung, trong đó có tội phạm ma túy trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã được kiềm chế và kéo giảm.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự, chung tay cùng địa phương đẩy lùi dịch bệnh.